cảm ơn các bạn đã theo dõi
Hành vi giết đồng hương 33 tuổi của mình.
Do làm ăn vỡ nợ, lâm vào tình thế túng quẫn nên đối tượng đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào chiều tối ngày 26 tháng 11, nạn nhân đi ô tô đến ngôi nhà ở khu dân cư Him Lam, quận 7 để gặp Chiang In Trơn.
Lúc này, lợi dụng lúc người này mất cảnh giác, Chiêng In Trơn đã ra tay sát hại bằng các vật dụng trong nhà.
Và cướp đi số tài sản hàng trăm triệu đồng của nạn nhân, đồng thời lấy chiếc xe ô tô hiệu Kia của nạn nhân làm phương tiện bỏ trốn.
Hiện công an tp Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng công an quận 7 và cơ quan lãnh sự Hàn Quốc mở rộng điều tra vụ án.
Tiếp tục thông tin về việc vận chuyển trái phép 51 kg vàng 4 số 9 qua biên giới.
Các bị can liên quan đến vụ án Mười Tường sinh năm 1969, trú tại huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Lê Thị Bạch Vân, sinh năm 1966, trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cũng đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Nguyễn Thị Kim.
Hạnh, Lê Thị Bạch Vân, Nguyễn Hữu Phước, Võ Văn Trung và Phạm Tấn Lộc cùng chú tại tỉnh An Giang.
Đồng thời tiếp tục truy tìm các đối tượng Võ Văn Kha, Trần Văn Phương và Phạm Thanh Sang.
Trong chiều qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khám xét.
Đồng loạt 15 địa điểm có liên quan đến vụ việc, thu giữ nhiều tài liệu và vật chứng.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ, vặt vãnh mà rất nhiều thanh thiếu niên học sinh.
Đã mang theo hung khí tụ tập để hỗn chiến.
Đây là một vấn nạn rất cần cảnh báo trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong thời gian qua.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chỉ từ chuyện nhìn đều nhau khi đi học về mà Đặng Trường Thanh Trà.
Học sinh lớp 10 của trường Trung học phổ thông Hồng Đức cùng nhóm bạn.
Đã mang theo nhiều dao, rựa, mã tấu đến đây để hỗn chiến với nhóm của em học sinh khác tên An ở cùng trường.
Cách đây một tuần em có mâu thuẫn với cái bạn học cùng cái bạn kia học cùng trường, xong rồi bạn mới hẹn em ra để nói chuyện.
Khi đến địa điểm hẹn, bọn em chỉ có 4 người thôi, nhưng mà bên kia tầm 30 người.
Mang theo nhiều loại hung khí khác nhau để dí đánh bọn em.
Khi gặp nhau ở nhà thờ Di Linh thì để bên kia dĩ đánh em.
Xong rồi em mới về nhà lấy hung khí lên và đánh trẻ.
Bên có mâu thuẫn gì đó trên trường là hiện ra để mà trả tiền thuốc men cho bên kia. Lúc đầu là.
Xong rồi lúc sau là đòi 500.
Xong rồi bọn em qua ra nói chuyện xong và được em nói ra là hòa hết rồi.
Xong rồi xong đi về.
Sau đó là đằng sau là tầm 30 người trở lên dí lên cầm rượu, dao kiếm, chém chém em, xong rồi là.
Xong rồi là bọn em mới quay về là lấy hung khí đánh trả lại.
Còn đây là 7 học sinh thiếu niên cùng một nhóm đi tham gia hỗn chiến vào đêm khuya.
Ở phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk đến ngăn chặn kịp thời, thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm.
Sau khi mở rộng điều tra, công an đã làm rõ nhóm này do Trần Nguyễn Khang, 16 tuổi.
Ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Do mâu thuẫn với một nhóm thanh thiếu niên khác nên Khang vào mạng xã hội Facebook.
Thành lập một nhóm rồi nhắn tin lôi kéo hàng chục thiếu niên, học sinh đi giúp mình hỗn chiến.
Đến hơn 7:30 thì tụi em có tụ tập gần 10 người đi qua bùng binh Trần Quý Cáp.
Thì tụi em có gặp một đám của anh Khang, tụi em có dừng lại và nói chuyện một xíu.
Xong rồi đến khi nói chuyện được tầm 3-4 phút gì đó.
Thì một bạn thả bao rượu xuống và tụi em mỗi người rút một cây.
Nếu mà cái vụ việc như này mà chúng tôi mà không kịp thời phát hiện để mà xử lý kịp thời.
Thì sẽ hậu quả xảy ra rất là khó lường.
Tại vì các tuổi các cháu là đang là thanh niên, đang là mới lớn.
Nên là rất là manh động, dùng hung khí lên hậu quả không biết xảy ra như thế nào.
Qua cái vụ việc này, tôi rất mong các bậc phụ huynh, cha mẹ cần quan tâm kèm cặp các cháu.
Không để các cháu tiếp xúc những đối tượng xã hội ở ngoài lôi kéo vào.
Và tập trung vào phối hợp với nhà trường để kèm cặp các cháu để học hành.
Và phát triển tốt hơn nữa để cho phục vụ xã hội sau này.
Chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ nhặt, vặt vãnh.
Và đang có không ít thanh thiếu niên, học sinh lôi kéo bạn bè.
Mang theo hung khí tụ tập đi hỗn chiến, gây nhiều hậu quả khôn lường.
Để ngăn chặn tình trạng này, trước hết đòi hỏi các gia đình, nhà trường, chính quyền địa phương.
Cần quan tâm hơn nữa trong việc quản lý, giáo dục, cảm hóa con em, học sinh mình.
Kịp thời tin báo, phối hợp ngăn chặn các vụ việc.
Và răn đe xử lý nghiêm minh những đối tượng có hành vi a dua theo thói côn đồ.

Một tàu chở dầu không rõ nguồn gốc vừa bị đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa phát hiện, tạm giữ khoảng 30 lít dầu đeo.
Cụ thể vào khoảng 9 h 30 phút ngày 27 tháng 11 trên vùng biển thuộc Vịnh Nha Trang.
Tổ tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang phát hiện tàu Hoàng Long 02.
Có dấu hiệu khả nghi, kiểm tra hành chính.
Trên tàu có 4 thuyền viên do ông Hoàng Văn Thanh sinh năm 1964.
Trú tại 35 Trường Sa, phường Phước Long, thành phố Nha Trang làm thuyền trưởng.
Đang chở khoảng 30 lít dầu đeo, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc của lô hàng trên.
Qua xác minh được biết, khoảng 8 giờ cùng ngày, tàu Hoàng Long 02 đến vùng biển cách đảo Hòn Mun khoảng 1 hải lý.
Cho thả trôi và cập mạn tàu Thalesim Oil để mua dầu số lượng khoảng 20 lít với số tiền 170 triệu đồng.
Không có hóa đơn chứng từ, trở vào cảng cá Vĩnh Trường bán lẻ thì bị bắt giữ.
Tàu Halesim Oil quốc tịch Việt Nam là tàu chuyên dụng chở dầu.
Chạy tuyến hành trình từ vùng biển Vũng Tàu đến Dung Quất, Quảng Ngãi.
Hiện tàu Hoàng Long 02 đã được lai dắt về cảng Nha Trang, tạm giữ để tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Sáng qua, Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng đã thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Đơn Gu Hapri.
Sinh năm 1994, trú tại thôn Liêng Bông, xã Đại Nhiêm, huyện Lạc Dương.
Về hành vi sử dụng cưa máy cầm tay hạ cây thông tại tiểu khu số 132 xã Đạ Sa.
Như tin đã đưa, vụ phá rừng tại 6 điểm thuộc tiểu khu 132 huyện Lạc Dương đã cưa hạ 94 cây thông ba lá trên diện tích rừng bị tác động là hơn 6.700 m2.
Phát hiện sự việc, Công an huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng phối hợp với hạt kiểm lâm tổ chức khám nghiệm hiện trường, khởi tố vụ án để điều tra.
Đến ngày 28 tháng 11 đã triệu tập được 8 đối tượng, tạm giữ 3 cưa máy cầm tay và một số phương tiện liên quan đến vụ án.
Với chứng cứ có được, công an huyện đã bắt tạm giam đối với Đơn Gu Hapri là đối tượng.
Năm 2019 đã bị hạt kiểm lâm huyện Lạc Dương xử phạt vi phạm hành chính về hành vi phá rừng.
Hiện công an huyện Lạc Dương đang tiếp tục điều tra.